Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa quyết định chi trả 9,3 tỷ đồng tiền hoàn thuế giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam để thanh toán bảo hiểm xã hội tháng năm.
Tháng 6 và tháng 7 năm 2019 của người lao động công ty. Đây là lần đầu tiên một địa phương cho phép.
Dùng tiền hoàn thuế của doanh nghiệp để trả nợ bảo hiểm xã hội nhằm bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho phép kho bạc nhà nước Hải Phòng chuyển số tiền hoàn thuế.
Giá trị gia tăng khoảng 9,3 tỷ đồng về tài khoản của công ty mở tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Việt Nam chi nhánh Bắc Hải Phòng để thanh toán tiền bảo hiểm xã hội các tháng 5, 6.
Của người lao động công ty Cai Giang Việt Nam.
Ubnd thành phố giao Bảo hiểm xã hội Hải Phòng chỉ đạo Bảo hiểm xã hội quận Kiến An.
Khẩn trương chốt bảo hiểm xã hội cho người lao động công ty Cai Giang Việt Nam đến hết tháng 7 năm 2019.
Giao Sở Tài chính, Kho bạc Nhà nước thành phố thống nhất việc đề xuất xử lý lương cho người lao động, công ty.
Đến hết tháng 8 năm 2019, sớm báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đến thời điểm này, công ty Cai Giang mới tạm ứng cho mỗi công nhân 4 triệu đồng lương tháng 7.
Còn nợ công nhân phần còn lại của lương tháng 7 và gần 20 ngày làm việc tháng 8.
Nợ bảo hiểm xã hội của người lao động từ tháng 5 năm 2019 đến nay.